Để chào mừng Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc lần thứ 8, mới đây Ban Văn hóa Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức triển lãm mang tên Triển lãm Mỹ thuật Phật giáo đương đại tại Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Trong suốt dòng chảy lịch sử của Phật giáo Việt Nam, mỹ thuật luôn là công cụ biểu đạt, truyền bá và hoằng dương tư tưởng giác ngộ, giải thoát của Phật giáo.
Bên cạnh hệ thống di sản vô giá của các loại hình mỹ thuật như kiến trúc, điêu khắc, mỹ thuật Phật giáo đã thể hiện sinh động lịch sử trên 2.000 năm của Phật giáo Việt Nam.
Triển lãm trưng bày 51 tác phẩm hội họa, 8 tác phẩm điêu khắc của 60 họa sĩ, Phật tử, các nhà điêu khắc, những người đã và đang có các sáng tác thể hiện nhiều góc nhìn về các giá trị tốt đẹp của Phật giáo trong đời sống như họa sĩ Lý Trực Sơn, họa sĩ Nguyễn Thành Chương, họa sĩ Phan Cẩm Thượng.
Triển lãm là dịp để các Phật tử, nghệ sĩ.
Thể hiện tình cảm, niềm tin và mối quan tâm của mình đối với các giá trị thiện mỹ, giác ngộ của Phật giáo, đặc biệt trong bối cảnh xã hội đương đại ngày nay.